Phát biểu tại một sự kiện ở thủ đô Moscow, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết.
Nga kỳ vọng hợp tác kinh tế với Trung Quốc sẽ tăng lên trong bối cảnh quan hệ giữa Moscow với phương Tây xấu đi nhanh chóng.
Theo ông Lavrov, Nga có ý định xây dựng các quan hệ với các nước trung lập.
Và sẽ có quyết định về cách thức và thời điểm hợp lý để đối phó với phương Tây.
Ngoại trưởng Nga cho biết nếu các nước phương Tây nêu đề xuất về việc nối lại quan hệ thì Nga sẽ cân nhắc thận trọng.
Trước sức ép từ các lệnh trừng phạt của phương Tây, Nga đang nỗ lực tìm cách thay thế các nguồn hàng vốn thường nhập khẩu từ nước này.
Quan chức ngoại giao Nga nhấn mạnh Moscow phải thoát khỏi sự phụ thuộc vào nguồn cung của phương Tây.
Để đảm bảo phát triển một số lĩnh vực tối quan trọng như an ninh, kinh tế hoặc xã hội.
Và trong tương lai, Nga sẽ thúc đẩy quan hệ với các nước đáng tin cậy.
Mục tiêu của Nga hiện nay là tiếp tục phát triển các mối quan hệ với Trung Quốc.
Và tin tưởng quan hệ kinh tế song phương sẽ phát triển nhanh hơn.
Bên cạnh việc tạo ra nguồn thu ngân sách trực tiếp.
Moscow cho rằng đây là cơ hội để phát triển các vùng cực đông của Nga và vùng Siberia ở phía đông.